Cứ mỗi độ tháng 3 về, hoa xưa nở trắng các con phố của thủ đô, khiến bao người say mê thích thú chiêm ngưỡng.
Và trong buổi sáng đầu tiên của tháng 3, tạm quên đi những âu lo về dịch Covid-19.
Chúng ta hãy cùng thưởng thức những hình ảnh đẹp tinh khôi của hoa sưa trắng.
Trong ngày nghỉ cuối tuần hôm nay, thời tiết rất thích hợp để cho quý vị và các bạn cầm lên chiếc máy ảnh.
Bước chân ra phố và săn những tấm ảnh trong mùa hoa sưa tháng 3 này. Đầu tháng 3, khi xuân chưa qua, hạ chưa tới, cũng là lúc những cây sưa bung.
Và nhẹ nhàng, pha chút e lệ như người thiếu nữ. Chiêm ngưỡng sắc trắng tinh khôi của hoa xưa, mỗi người đều thấy tâm hồn mình thanh tịnh, nhẹ nhàng.